Sau khi cướp tài sản của nạn nhân, định tiếp tục thực hiện hành vi hiếp dâm nhưng không thành, đối tượng Nguyễn Thành Long trú tại ấp Song Vĩnh, xã Tân Phước, huyện Tân Thành vừa bị công an huyện Tân Thành khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào trưa ngày 27 tháng 6, Nguyễn Thành Long đến một nhà nghỉ thuộc khu phố Ngọc Hà, thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để thuê phòng nghỉ cùng với bạn gái.
Sau khi bạn gái ra về, Long ra ngoài thì nhìn thấy chủ nhà nghỉ đang ngồi bấm máy tính bảng ở phòng khách.
Long nảy sinh ý định chiếm đoạt chiếc máy tính bảng, đối tượng đã dùng băng keo để trói nạn nhân, sau đó định thực hiện hành vi hiếp dâm.
Tuy nhiên, nạn nhân đã chống cự quyết liệt nên y đã không thực hiện được hành vi hiếp dâm và quay ra lấy chiếc máy tính bảng rồi tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, đối tượng Long khai nhận đã từng có hai tiền án về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.